Tập viên Nam Hà. Thưa quý vị và các bạn, Vũ Thị Lệ Nhi, phóng viên một kênh truyền hình, đã cầm đầu nhóm phóng viên đi tìm hiểu.
Và ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực khai thác khoáng sản tại Phú Thọ và nhiều tỉnh thành khác.
Với những hình ảnh thu thập được, Vũ Thị Lệ Nhi đã sử dụng để đe dọa, cưỡng đoạt tài sản của các nạn nhân này.
Từ các nguồn tin trinh sát, Công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh thành công.
Làm rõ hành vi vi phạm của Vũ Thị Lệ Nhi.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lâm Thao phát hiện một nhóm người.
Tự giới thiệu phóng viên của một kênh truyền hình có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cầm đầu nhóm phóng viên trên được xác định là Vũ Thị Lệ Nhi.
Nhi cùng một số phóng viên khác trong quá trình tác nghiệp đã đến các địa bàn trong tỉnh Phú Thọ.
Để tìm hiểu, ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản.
San gạt mặt bằng không giấy phép.
Sau khi phát hiện và ghi hình các trường hợp vi phạm, Nhi liên lạc gặp trực tiếp người vi phạm.
Rồi đe dọa yêu cầu họ phải đưa một khoản tiền nhất định thì sẽ không gửi hình ảnh vi phạm đến cơ quan chức năng.
Số tiền các đối tượng đưa ra tùy thuộc vào tính chất, mức độ mà người đó vi phạm.
Để che giấu hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng thì đối tượng Nhi cũng đã cho người vi phạm tài khoản.
Và thông qua rất nhiều lần chuyển tiền qua các kênh tài khoản.
Thì mới chuyển đến cho.
Nhi để chiếm đoạt tài sản.
Cái khó khăn trong cái chuyên án này chúng tôi cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Thứ nhất là công tác sao kê tài khoản.
Thứ hai nữa là những người vi phạm thì do sợ vi phạm cho nên cũng không tố giác tội phạm theo quy định của pháp luật.
Phạm vi hoạt động của đối tượng thực hiện ở nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan truyền thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Vũ Thị Lệ Nhi về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quy định tại điều 170 Bộ luật hình sự.
Hiện đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Tây Ninh đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng để điều tra làm rõ.
Về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng này gồm Huỳnh Thế Nhớ, Võ Minh Trí, Nguyễn Văn Chính và Nguyễn Thị Lý.
Lần lượt bị bắt trong các ngày mùng 3 tháng 4, mùng 10 tháng 4 và 17 tháng 4 trên địa bàn thành phố Tây Ninh.
Khám xét trên người và tại nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ vật chứng.
Gồm trên 170 gam ma túy các loại, 7 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật để sử dụng buôn bán ma túy.
Ghen tuông giết vợ rồi tự tử bất thành.
Bị cáo Đỗ Thành Yên, trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang đã phải nhận bản án.
9 năm tù về tội giết người. Phiên tòa sơ thẩm vừa diễn ra vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng, do nghi ngờ vợ ngoại tình, hai vợ chồng Yên thường xuyên xảy ra mâu thuẫn.
Vợ Yên là chị Ngon đã nộp đơn ly hôn và trở về nhà bố mẹ.
Sáng ngày 24 tháng 3 năm 2021, trước Ủy ban nhân dân xã Phú Lợi cho rằng vợ đem con trai đi giấu.
Để giành quyền nuôi con, Yên đã dùng dao tấn công làm vợ bị thương.
Sau đó định tự tử thì bị người dân khống chế giao cho cơ quan công an xử lý.
Được đăng tải trên mạng xã hội vào sáng ngày hôm nay.
Đó là việc một trường trung học cơ sở trên địa bàn quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã yêu cầu học sinh đang học lớp 9 có học lực không tốt phải chuyển trường.
Hoặc là cam kết không thi vào lớp mười.
Ngay sau thông tin này, thì Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy đã lập tức thông tin phản hồi.
Ngày 19 tháng 4 vừa qua, trên mạng xã hội xôn xao thông tin.
Một số phụ huynh có con em học lực yếu kém.
Đang học lớp 9 đã được giáo viên chủ nhiệm yêu cầu phải chuyển trường.
Về các trường tư hoặc làm cam kết không thi vào lớp mười.
Ngay khi nhận được thông tin này, Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Cầu Giấy.
Đã khẳng định không hề có vụ việc ép học sinh xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời, phòng giáo dục cũng đã tiến hành về hai trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Để khảo sát thông tin chuyển trường của học sinh trong thời gian qua.
Từ đầu năm học đến giờ thì toàn bộ học sinh lớp 9 chỉ có 11 học sinh chuyển đi.
Trong đó từ tháng 1 năm 2022 đến nay thì chỉ có 4 học sinh chuyển đi.
Trong số 11 học sinh chuyển đi thì có chỉ 3 học sinh là chuyển trong nội thành Hà Nội.
Còn lại 8 học sinh còn lại là vì điều kiện hoàn cảnh gia đình.
Còn chuyển tỉnh từ học.
Kỳ 2 từ tháng 1 năm 2022 đến nay, trong số 4 học sinh chuyển trường.
Thì trong đó có 3 học sinh là chuyển tịch.
Khác là chỉ có một học sinh chuyển trong nội thành Hà Nội. Đấy.
Chính vì vậy nên với cái thông tin về việc là ép học sinh chuyển trường.
Thì tạm dừng cho cơ sở dịch vọng cho đến thời điểm ngày hôm nay.
Tháng 4 chúng tôi kiểm tra thì không có cái hiện tượng đấy.
Về phía các nhà trường cũng khẳng định không hề tổ chức họp với phụ huynh.
Học sinh có học lực yếu kém, trao đổi về việc chuyển trường hay không cho học sinh.
Đăng ký dự thi vào lớp mười.
Đối với những học sinh học lực yếu kém.
Ban giám hiệu nhà trường chỉ đạo các giáo viên chủ nhiệm.
Động viên học sinh cố gắng trong thời gian từ nay đến cuối năm học.
Chúng tôi cũng rất mong muốn là các cấp lãnh đạo có những biện pháp.
Để tìm hiểu một cách minh bạch về cái thông tin trên.
Thứ nhất, nếu có trường hợp mà giáo viên của nhà trường.
Thì chúng tôi sẵn sàng là chúng tôi sẽ có những cái kỷ luật làm gương.
Bởi vì nó ảnh hưởng lớn đến ngành giáo dục.
Thế còn nếu trong trường hợp mà không có cái sự.
Việc như vậy thì sẽ phải có minh bạch với toàn thể nhân dân.
Để nhân dân được biết và sẽ khẳng định rằng ngành giáo dục là không có những chuyện như vậy.
Ngay sau khi có thông tin trên mạng xã hội.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cũng đã ra chỉ đạo.
Yêu cầu mọi trường trung học cơ sở chấm dứt việc vận động học sinh.
Không đăng ký thi vào lớp 10 trung học phổ thông.
Việc học và đăng ký tuyển sinh là quyền, nhu cầu của học sinh và cha mẹ.
Công tác phân luồng sau cấp trung học cơ sở phải được định hướng.
Cho học sinh rõ ràng để các em đưa ra lựa chọn phù hợp, không mang tính ép buộc.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng đến với các tin tức đáng chú ý khác.
Trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 20 tháng 4, Công an huyện Phong Điền đã khởi tố bị can.
Bùi Thị Thúy Loan, sinh năm 1981, ngụ tại xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Loan khai nhận bản thân không có nghề nghiệp, cần tiền tiêu xài nên vào tháng 10 năm 2021.
nên vào tháng mười năm hai nghìn hai mươi một loan nãy xin ý định lên mạng xã hội facebook
Thuê người khác làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, sổ đỏ của cha ruột.
Sang tên của mình với giá 75 triệu đồng.
Sau khi có sổ đỏ, Loan gặp Hậu để thỏa thuận việc vay tiền có lãi và phải có tài sản đảm bảo.
Hợp thức hóa bằng hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất nêu trên.
Ngày 3 tháng 3, Loan đã nhận chuyển khoản từ Hậu 267 triệu đồng.
Trong quá trình làm thủ tục chuyển nhượng, phòng công chứng nghi ngờ sổ đỏ giả.
Nên yêu cầu chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Phong Điền kiểm tra xác minh.
Qua kiểm tra lưu trữ, văn phòng đăng ký đất đai huyện Phong Điền nghi ngờ quyền sử dụng đất của Loan là giả.
Nên chuyển hồ sơ sang cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phong Điền đã áp dụng lệnh phong tỏa tài khoản ngân hàng.
Kịp thời ngăn chặn việc Loan sử dụng số tiền vừa chiếm đoạt.
Ngày 20 tháng 4, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Âu Văn Thủy.
qua các biện pháp nghiệp vụ
Qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 19 tháng 4, Công an huyện Thống Nhất bắt quả tang Thủy có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thị trấn Dầu Dây, thu giữ ba gói ma túy loại metafetamin, bốn viên nén.
Qua đấu tranh, Thủy khai nhận tang vật bị thu giữ là ma túy và thuốc lắc.
Y chuẩn bị mang bán cho người nghiện thì bị bắt.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thủy, lực lượng công an tiếp tục thu giữ.
Ba gói ma túy, 12 viên nén và một dụng cụ sử dụng ma túy.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Sáng ngày 20 tháng 4, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phải phong tỏa hiện trường và phối hợp với các đơn vị chức năng để xử lý vụ chiếc xe tải.
Đang chạy trên đường Võ Chí Công.
Thành phố Thủ Đức thì bất ngờ bị sụp hố.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng ngày 20 tháng 4, xe tải biển số 65C 145.
Đang chạy trên đường Võ Chí Công hướng từ quận 7 đi thành phố Thủ Đức.
Tại hiện trường, hố tử thần có chiều rộng khoảng 3 m, chiều dài khoảng 3,5 m.
Độ sâu hơn 2 mét. Bên dưới có nhiều nước, xung quanh hố này bị hở hàm ếch kèm theo các vết nứt.
Tại hiện trường, tài xế vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại giây phút thoát nạn.
Cái đường đang đi phát hiện nó nứt thì thắng lại tính ve lại mà ve không kịp, nó sụp lẹ quá.
Lúc đó là nó còn nằm dưới bánh xe, vừa thắng lại là nó rớt liền luôn.
Nếu mà chạy tốc độ cỡ chừng 50 năm mấy là cắm đầu rồi.
Không có ai hết, vắng tanh luôn.
Lúc đó anh chạy tốc độ có bao nhiêu anh?
Chạy khoảng 35 mà.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải tp hcm cho biết.
Sự việc xảy ra trên làn đường chính đường Võ Chí Công, đoạn chưa tới trạm thu phí.
Nguyên nhân sơ bộ là do hệ thống thoát nước.
Các đơn vị liên quan đang có mặt tại hiện trường.
Để đánh giá xác định cụ thể do hệ thống thoát nước cũ hay quá trình thi công thoát nước.
Sau khi tìm ra nguyên nhân, cơ quan chức năng sẽ tái lập ngay để đảm bảo an toàn giao thông.
Để giải quyết sự cố, các phương tiện đã được điều chỉnh di chuyển vào làn xe hai bánh.
Trước tình hình tai nạn giao thông còn nhiều diễn biến phức tạp.
Số vụ và số người chết vẫn tăng cao so với nhiều năm trước.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã triển khai thực hiện kế hoạch tuần tra.
Kiểm soát và xử lý hành vi vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe mô tô không có giấy phép lái xe theo quy định.
Qua đó đã phát hiện và xử lý hàng nghìn trường hợp không có giấy phép lái xe.
Trong quý 1 năm 2022, tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp xảy ra 26 vụ.
Làm chết 25 người, bị thương 6 người.
So sánh với cùng kỳ những năm trước thì tăng cả về số vụ và số người chết.
Nguyên nhân chủ yếu là do người điều khiển phương tiện đi không đúng phần đường quy định, tránh vượt sai quy định.
Qua công tác tuần tra kiểm soát.
Đã kiểm tra trên 2 phương tiện.
Phát hiện lập biên bản 1.095 trường hợp vi phạm không có giấy phép lái xe và chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô.
Hầu hết các trường hợp không có giấy phép lái xe đều tập trung ở các tuyến đường nông thôn, tỉnh lộ và nội thị.
Nhiều trường hợp tham gia giao thông đã hàng chục năm nhưng lại hoàn toàn không có giấy phép lái xe.
Thậm chí một số trường hợp cá biệt còn mua giấy phép lái xe mô tô giả để đối phó với lực lượng cảnh sát giao thông.
Em mằng bận quá, em không có thời gian mà đi học được. Cái lỗi là mình chưa có bằng lái.
Rồi mình tham gia giao thông này nó rất là nguy hiểm. Rồi như vậy em sau này em phải cố gắng là có thời gian em học.
Người điều khiển phương tiện tham gia giao thông có giấy phép lái xe thì họ đã được tham gia đào tạo.
Được học về pháp luật giao thông đường bộ và kỹ thuật lái xe.
Từ đó, người điều khiển phương tiện sẽ chấp hành đúng các quy định về quy tắc giao thông khi tham gia giao thông.
Bên cạnh đó, khi có kỹ năng lái xe.
Sẽ giúp cho người điều khiển phương tiện tuân thủ pháp luật giao thông.
Xử lý tốt các tình huống giao thông và nhất là góp phần hạn chế tối đa tai nạn giao thông.
Tổ chức triển khai cho toàn lực lượng cảnh sát giao thông của công an huyện.
Để nắm rõ và tiến hành đồng loạt ra quân thực hiện theo kế hoạch số 19 của Công an tỉnh.
Nhờ phòng văn hóa thông tin của huyện để tuyên truyền trên cái trạm truyền thanh của huyện.
Cũng như là trạm truyền thanh các xã thị trấn.
Qua một tháng thực hiện cái chuyên đề thì chúng tôi đã tổ chức tuần tra được là 48 lượt.
Trong đó có 196 cán bộ chiến sĩ tham gia, đã tiến hành kiểm tra là 96 cái phương tiện.
Phát hiện là 7 trường hợp vi phạm là điều khiển phương tiện không có cái giấy phép lái xe theo cái quy định.
Không có giấy phép lái xe, sử dụng giấy phép lái xe giả, bất hợp pháp.
Thường gây ra những vụ tai nạn nghiêm trọng hoặc đặc biệt nghiêm trọng và hậu quả thật nặng nề.
Do đó, việc tăng cường kiểm tra xử lý người điều khiển mô tô không có giấy phép lái xe theo quy định.
Được xem là biện pháp cứng rắn của công an tỉnh Đồng Tháp.
Nhằm góp phần kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông.
Hội thảo nâng cao kỹ năng tham dự phiên tòa cho điều tra viên trong lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vừa diễn ra vào chiều nay ngày 20 tháng 4 tại thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút sự tham gia của các đại biểu.
Đến từ hơn 40 cơ quan điều tra của công an các tỉnh phía Nam. Đến dự có Trung tướng Nguyễn Minh Đức.
Phó chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Quốc phòng và An ninh Quốc hội.
Theo quy định mới của Bộ luật Tố tụng hình sự năm 2015, tòa án có quyền triệu tập điều tra viên khi có yêu cầu.
Điều này được xem là một bước tiến trong quá trình xét xử vụ án.
Tuy nhiên, đây là vấn đề mới nên thời gian qua các điều tra viên gặp rất nhiều khó khăn vướng mắt.
Trong một số trường hợp, khi trình bày ý kiến tại phiên tòa, điều tra viên chưa thể hiện đầy đủ.
Cũng như chưa làm rõ được những vấn đề để được thể hiện trong kết luận điều tra.
Bên cạnh đó, có người tỏ ra thiếu tự tin, bị động trong quá trình tham dự phiên tòa.
Không chỉ làm ảnh hưởng đến uy tín của điều tra viên mà còn làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan điều tra.
Trước thực tế đó, việc trang bị kỹ năng tham dự phiên tòa cho điều tra viên là hết sức cần thiết.
Và cần được bồi dưỡng giảng dạy tại các trường công an nhân dân trong thời gian tới.
Nhằm nâng cao hiệu quả thực hiện quy định của luật tố tụng hình sự về hoạt động của điều tra viên tại phiên tòa.
Thưa quý vị.
Việc trẻ có riêng.
Một chiếc máy tính bảng hay một chiếc điện thoại để học tập và vui chơi không còn là điều xa lạ.
Đặc biệt là trong một khoảng thời gian dài.
Trẻ phải học trực tiếp do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Bên cạnh việc phụ thuộc vào thiết bị điện tử thì các chuyên gia cũng cảnh báo.
Thời gian qua đã không ít trẻ phải đi khám tâm lý do ảnh hưởng từ mạng xã hội.
Khoa tâm lý Bệnh viện Nhi Đồng 2 mỗi ngày đều tiếp nhận các bệnh nhân đến điều trị tâm lý.
Do các ảnh hưởng liên quan đến mạng xã hội.
Trải rộng ở khắp các độ tuổi với nhiều vấn đề khác nhau.
Đặc biệt là ở lứa tuổi cấp tiểu học, cấp.
Cái thứ nhất là Facebook.
Những trẻ đến đây thì chủ yếu là bản thân trẻ.
Một số trẻ thì trẻ tự nhận thức khá tốt.
Cho nên trẻ cũng tự nhận thấy rằng ừ, con thấy con sử dụng điện thoại nhiều quá.
Con muốn con ít dùng lại nhưng mà con không biết phải làm sao hết.
Một số trẻ khác thì được nhận diện từ phụ huynh.
Tôi thấy nó ôm điện thoại cả ngày.
Dù trẻ không cảm thấy có vấn đề nhưng phụ huynh họ thấy cái sinh hoạt đó nó bất thường.
Kênh thứ hai là YouTube.
Thì thực ra ban đầu những kênh này rõ ràng lành mạnh và mang ý nghĩa đối với trẻ.
Có cung cấp thông tin, có cung cấp cái hiểu biết đối với trẻ.
Nhưng mà khi chúng ta lạm dụng, sử dụng nhiều trong thời gian dài.
Thì bắt đầu có những ảnh hưởng tiêu cực hơn.
Và một kênh nữa gần đây mới xuất hiện đó là TikTok.
Trong một thời gian dài, do tình hình dịch bệnh phức tạp.
Trẻ buộc phải học trực tuyến.
Và việc phụ huynh cho phép trẻ dùng máy tính, điện thoại riêng phục vụ cho việc học.
Khiến trẻ càng có cơ hội tiếp cận các trang mạng xã hội.
Điều mà trước kia khi đi học trực tiếp thì trẻ không được sử dụng.
Dù hiện nay trẻ đã đến trường nhưng thói quen dùng mạng xã hội khi về.
Vẫn còn và đang ảnh hưởng đến việc tương tác của trẻ với người thân trong nhà.
Rõ ràng mạng xã hội không có lỗi.
Mạng xã hội mang đến những lợi ích cho người sử dụng.
Chúng ta nhờ mạng xã hội kết nối được với xung quanh.
Tiếp nhận thêm những cái thông tin mới và nhìn thấy những cái hình ảnh mà chúng ta không có trực tiếp nhìn thấy được.
Tuy nhiên nó sẽ tác động tiêu cực.
Thứ nhất là khi sử dụng trong một thời gian dài.
Trẻ của chúng ta hiện tại là đã đi học, đã đến trường học trực tiếp rồi.
Thì thời gian trẻ sinh hoạt ở trong môi trường gia đình.
Đâu đó sẽ khoảng tầm 4 đến 5 giờ thôi.
Vậy thì sẽ tốt hơn nếu như mà cái việc sử dụng đó có sự tương tác giữa các thành viên trong gia đình.
Nếu chúng ta đột ngột.
Nói rằng con không được coi cái này, không được coi cái kia.
Đừng có a dua theo bạn bè.
Thì chúng ta sẽ có một cái phản ứng ngược từ trẻ và vô tình đẩy trẻ ra xa hơn.
Như vậy thì một cái từ khóa làm bạn cùng con sẽ rất là cần thiết.
Các chuyên gia khuyến cáo bất cứ một khó khăn tâm lý nào.
Thì việc nhận diện luôn được phát hiện càng sớm càng tốt.
Với những biểu hiện bất thường về hành vi, cảm xúc và ngôn ngữ của trẻ.
Những dấu hiệu nhỏ đó cần được phụ huynh quan tâm và đồng hành cùng trẻ để có sự tin tưởng.
Bởi càng để lâu, sự phòng vệ ở trẻ sẽ nhiều hơn và dẫn đến vấn đề tâm lý ở trẻ.